Bão số 3 đã đi qua, tuy nhiên giải hội tụ nhiệt đới vẫn hoạt động với cường độ mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai ở toàn Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó khu vực Tây Đắc, vùng núi hay các tỉnh ven biển phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Vì thế nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt vùng trũng ở nhiều tỉnh miền núi khu vực Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai và Yên Bái.
Do vẫn còn có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ, khu vực Thanh Hóa và Nghệ An duy trì mức thấp.
Giao động trong khoảng là từ 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 34 độ, cục bộ có nơi nhiệt độ trên 35 độ.
Trong khi đó ở phía nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ mạnh, liên tục đẩy mây rông từ khu vực biển và đất liền.
Trong đêm nay nó tiếp tục gây mưa rông rải rác ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ngày mai Nam Bộ với Tây Nguyên có mưa rào và rông nhiều nơi, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến giao động từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ duy trì mức nhiệt là 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, ở phần phía bắc của Biển Đông, bao gồm khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn còn chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên có mưa rào và rông rải rác.
Trong khi đó, ở các vùng biển phía Nam, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan.
Trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rào và rông nhiều nơi, tầm nhìn xa ở mức thấp từ 4 cho đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ rất cao về các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.